các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chuyển sang hỏi các bị hại. Trước đó, theo ghi nhận vào sáng ngày 19 tháng 3, dù trời mưa và lạnh, nhưng 987 bị hại trong vụ án đã có mặt tại Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội để theo dõi phiên xét xử.
Hầu hết trong số họ là người cao tuổi và phụ nữ. Không ít người từ tỉnh xa về Hà Nội mang theo con nhỏ với lỉnh kỉnh bỉm sữa.
Gần 1.000 bị hại này nằm trong 6.630 nhà đầu tư đã mua phải các lô trái phiếu dởm của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Họ bị lừa đảo chiếm đoạt hơn 8.600 tỷ đồng.
Do số lượng bị hại lớn, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã bố trí một hội trường lớn cùng một khu vực dựng rạp ngoài trời để có đủ chỗ ngồi.
Theo ghi nhận, những bị hại trong vụ án tới dự phiên tòa ngày 19 tháng 3 chủ yếu là người cao tuổi và phụ nữ.
Trong cuối giờ chiều ngày 19 tháng 3, Hội đồng xét xử phiên tòa đã dành thời gian để ghi nhận ý kiến của các bị hại là những người mua trái phiếu của công ty Tân Hoàng Minh.
Trình bày trước hội đồng xét xử, một bị hại là ông Nguyễn Tiến C cho biết, ông bị hỏng cả hai mắt, đã mang số tiền tích lũy cả đời là hơn 1 tỷ đồng để mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Ông yêu cầu được bồi hoàn số tiền và đề nghị tòa xem xét, giải quyết để đỡ bị thiệt thòi.
Bà Nguyễn Thị Tố Nở cho biết, nhóm của bà có 121 người, trong đó có 60% là người cao tuổi, 30% là người bệnh.

Bà N trình bày với hội đồng xét xử rằng nhóm của bà đã 10 lần có đơn gửi đến tòa, xin tòa giúp đỡ, giải quyết.
Tổn thất mà những người trong nhóm phải chịu đựng trong 2 năm qua là rất lớn, không gì bù đắp được.
Mong quý tòa ra phán quyết cho các thành viên trong nhóm được nhận lại tiền của mình.
Theo lời bà N, trong nhóm của bà có người chưa được nhận lại tiền đã phải ra đi vĩnh viễn.
Đại diện cho 121 người, bà mong tòa giải quyết để được nhận lại tiền gốc đã mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh ngay tại tòa này. Còn phần lãi suất theo hợp đồng với Tân Hoàng Minh, bà cũng mong tòa lưu.
Bà N nói rằng 6.630 bị hại ở đây là vài chục ngàn gia đình.
Có những gia đình khó khăn, con cái phải dừng việc học hành.
Rất mong tòa giải quyết cho bị hại được nhận tiền gốc, tiền lãi và tiền lãi phạt.
Bản thân bà phải điều trị bệnh mất ngủ, bệnh dạ dày, thiệt hại không thể đo đếm được.
Tại phiên tòa, bà Phạm Thị Tê.
Đại diện cho một công ty đã chi 254 tỷ đồng để đầu tư trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Cũng đề nghị các bị cáo và tổ chức cá nhân liên quan trả lại tiền gốc và tiền lãi.
Một bị hại khác là bà Nguyễn Thị L cho hay.
Tiền đầu tư vào trái phiếu Tân Hoàng Minh đều là tiền tiết kiệm cả đời.
Bà mong nhận lại ngay tại phiên tòa và đề nghị tòa xem xét trả cho mình cả tiền gốc và tiền lãi.
Tương tự, chị Bùi Thị Việt Hờ được chồng là người nước ngoài.
Đại diện tham gia phiên tòa trình bày mong muốn được nhận lại tiền đã đầu tư vào trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Chị Hờ viện dẫn điều 106 Luật Tố tụng hình sự và cho rằng.
Tiền khắc phục hậu quả của vụ án cũng là tang vật vụ án.
Số tiền này đã bị tạm giữ khá lâu, trong khi hoàn toàn có thể xử lý, trả cho bị hại.
Một nhà đầu tư khác trình bày hai nguyện vọng là được trả lại tiền và xin giảm nhẹ tội cho các bị cáo.
Những người đã cố gắng khắc phục hậu quả của vụ án.
Ông đề nghị được trả lại tiền ngay tại phiên tòa, không chờ đến phiên phúc thẩm.
Theo hồ sơ vụ án, sau mua lại 9 lô trái phiếu của ba công ty liên quan.
Tân Hoàng Minh đã phân phối cho các nhà đầu tư trên thị trường, thu về gần 14.000 tỷ đồng.
Đến thời điểm khởi tố vụ án, cơ quan điều tra xác định 6.630 nhà đầu tư đã bị chiếm đoạt 8.643 tỷ đồng.
Hiện toàn bộ số tiền bị chiếm đoạt đã được thu hồi để khắc phục hậu quả vụ án.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng khai đã khắc phục nhiều hơn hậu quả vụ án.
Cũng trong phiên xét xử ngày 19 tháng 3, liên quan đến những sai phạm xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Khi được hội đồng xét xử xét hỏi, bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã thừa nhận.
Mình là người đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu và giao cho con trai là Đỗ Hoàng Việt.
Phụ trách tài chính, tìm nguồn vốn để duy trì hoạt động kinh doanh, đầu tư của tập đoàn.
Thông qua việc phát hành trái phiếu riêng lẻ để huy động vốn.
Trình bày tại tòa, ông Dũng cho biết, thời điểm năm 2021, Tân Hoàng Minh có nhu cầu vốn.
Cần nhiều vốn, nhưng nguồn vốn vay từ ngân hàng không đáp ứng đủ.
Thời điểm đó, việc huy động vốn qua kênh trái phiếu trở thành nguồn huy động vốn hiệu quả của nhiều doanh nghiệp.
Có nhiều doanh nghiệp huy động đến 1 triệu tỷ đồng.
Khi đó, vốn của Tân Hoàng Minh vay ngân hàng chiếm khoảng 14% đến 15%.
Vốn từ phát hành trái phiếu chiếm khoảng 11% đến 12%.
Ông Dũng khai, việc giao cho Việt phát hành trái phiếu là chủ trương chung.
Bị cáo không nắm được các chi tiết xem việc phát hành trái phiếu đó có phải là phương án tạo dựng, hợp thức hóa hay không.
Tuy nhiên, Chủ tịch Tân Hoàng Minh thừa nhận ông là người điều hành cao nhất nên ông có trách nhiệm đối với những sai phạm.
Bị cáo Dũng cũng trình bày rằng bị cáo tôn trọng bản kết luận điều tra và cáo trạng.
Ông Đỗ Anh Dũng cũng nói các phương án phát hành trái phiếu có sai.
Về việc sử dụng tiền từ việc phát hành trái phiếu, ông Dũng khai không nắm được chi tiết.
Nhưng thừa nhận đa phần số tiền đó đều được sử dụng không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Ông Đỗ Anh Dũng trình bày rằng, ngay từ khi phát hành trái phiếu,
Thâm tâm ông chưa bao giờ có ý nghĩ sẽ chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bản thân chỉ muốn huy động tiền để kinh doanh, đầu tư, thanh toán các khoản nợ.
Sau khi bị bắt tạm giam, cơ quan điều tra đã giải thích về những sai phạm của ông trong vụ án này.
Bị cáo đã nhận thức được nên đã viết đơn đề nghị được khắc phục tối đa hậu quả.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh nói rằng sau khi bị khởi tố, bắt giam.
Bị cáo chỉ được gặp gia đình 2 lần, nhưng đã rất tích cực nhờ gia đình khắc phục hậu quả vụ án.
Trong hơn một năm, bị cáo đã tìm mọi cách và đến nay đã khắc phục được toàn bộ hậu quả vụ án.
Thậm chí còn nộp thừa hơn 1 tỷ đồng.
Số tiền đó đủ để trả cho các bị hại.
Theo cáo buộc, Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc.
Đại diện theo pháp luật của công ty Tân Hoàng Minh, là người điều hành, chỉ đạo, quyết định cao nhất.
Đối với các hoạt động kinh tế tại công ty Tân Hoàng Minh và hệ thống các công ty thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh đã đồng ý phê duyệt cho triển khai thực hiện những nội dung như.
Lựa chọn công ty thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh phát hành giá trị dự kiến phát hành.
Tài sản đảm bảo, lãi suất. Sử dụng công ty Tân Hoàng Minh mua trái phiếu sơ cấp để lấy uy tín.
Thương hiệu Tân Hoàng Minh bán trái phiếu ra cho nhà đầu tư để huy động tiền của người mua trái phiếu.
Cũng theo cáo buộc, hàng ngày số liệu thu chi từ việc phát hành trái phiếu đều được báo cáo cho Đỗ Anh Dũng.
Qua Trung tâm Tài chính Kế toán và Văn phòng Chủ tịch Tổng Giám đốc để biết.
Ông Dũng đã chỉ đạo điều hành, chỉ đạo các cá nhân liên quan tại công ty Tân Hoàng Minh.
Sử dụng số tiền thu được từ bán trái phiếu vào nhiều mục đích khác nhau.
Không đúng với phương án phát hành trái phiếu, chiếm đoạt của 6.630 bị hại.
Số tiền là 8.643 tỷ đồng, thông qua phát hành 9 gói trái phiếu.
Những thông tin liên quan đến phiên xét xử vụ án xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Sẽ còn được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo. Mời quý vị đón xem.
Còn bây giờ, xin kính chào.